Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với anh Trần Như Giới sinh năm 1973 ở cùng địa phương.
Khi đi làm đồng về gần đến nhà, Tám xảy ra xô xát đánh nhau với anh Giới và con trai anh Giới.
Quá trình xô xát, Tám đã dùng chiếc cuốc bổ một nhát trúng vào vùng đầu anh Giới.
Gây thương tích, tổn hại 33% sức khỏe.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vi phạm khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Không những vậy còn có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng Nguyễn Hữu Đại và Nguyễn Khắc Trúc cùng chú tại huyện Lâm Hà vừa bị công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp.
Cụ thể vào 21 h 15 phút ngày 26 tháng 2, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Nguyễn Khắc Trúc có dấu hiệu vi phạm khi tham gia giao thông.
Nên tổ công tác công an huyện Lâm Hà ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Không những không chấp hành mà Trúc còn gọi điện cho nhóm thanh niên ở thị trấn Nam Ban đến nhằm tạo áp lực cho tổ công tác.
Khi các đối tượng đến hiện trường, cả nhóm đã xúc phạm, thách thức rồi giằng co, xô đẩy lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong đó Nguyễn Hữu Đại đã giằng rách trang phục cảnh sát giao thông, giật chìa khóa xe mô tô của tổ công tác.
Làm giả sổ đỏ nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không phải là thủ đoạn mới, thế nhưng vẫn có rất nhiều người dính bẫy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào tối ngày hôm qua đã ra lệnh bắt khẩn cấp một đối tượng để điều tra về hành vi này.
Đối tượng là Trương Hồng Hạnh, trú tại phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Theo điều tra ban đầu, vào tháng 2 năm 2016, Hạnh đã dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thửa đất tọa lạc tại địa chỉ 215/47 đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, thành phố Vũng Tàu, thế chấp cho một ngân hàng để vay 350 triệu đồng.
Do không có tiền để trả nợ, đối tượng này đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Hạnh thuê một đối tượng không quen biết làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với các thông tin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà Thị đã thế chấp cho ngân hàng để vay tiền trước đó.
Vào ngày 12 tháng 11 năm 2016, Hạnh mang giấy tờ giả này đến thế chấp cho anh Thái Quốc Việt, trú tại phường 4 thành phố Vũng Tàu để vay 350 triệu đồng.
Ngày 27 tháng 2, đối tượng này lại tiếp tục đến gặp anh Việt để vay thêm 150 triệu đồng thì bị công an thành phố Vũng Tàu mời đến làm việc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà đối tượng này thế chấp cho anh Việt để vay tiền là giấy tờ giả.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu mở rộng điều tra.
Cơ quan điều tra thông báo ai là nạn nhân của đối tượng này liên hệ với đội 1 công an thành phố Vũng Tàu, địa chỉ tại số 2 đường Thống Nhất, thành phố Vũng Tàu để phối hợp giải quyết.

hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra cơ quan tp vũng tàu địa chỉ tại số hai đường thống nhất tp vũng tàu để phối hợp giải quyết
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tổng số tiền trên 120 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Tiếp thu thêm nhiều bộ thiết bị điều khiển rung để phục vụ cho việc đánh bạc bịp.
Lực lượng 141 Hà Nội đang kiên quyết tập trung xử lý các hành vi vi phạm này.
Tại đường Vũ Phạm Hàm, Cầu Giấy, tổ công tác đi tuần tra đã phát hiện một chiếc xe máy do nam thanh niên điều khiển không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định. Lực lượng 141 tiến hành ngăn chặn và xử lý. Hai cô gái kia đứng vào đây, hai cô gái đứng vào đây. Hai em đứng vào đây anh ạ. Đây đây đây. Hai cô gái kia đứng vào đây. Đứng vào đây. Hành chính cháu ơi, kiểm tra hành chính hai. Yêu cầu hai em mở túi xách ra anh kiểm tra. Rồi hai em đi đâu đây? Bọn em đưa nhau đi ăn thì đứa hôm nay đi sinh nhật đấy ạ. Nào. À, thanh niên đi đâu? Nhờ hai bạn đi đâu? Em đi ăn. Đi ăn à? Ai có biết mình vi phạm gì, luật giao thông gì không? Có ạ. Vi phạm cái gì? Mũ bảo hiểm với cả chở quá số người quy định. Đây cho.
Lực lượng chức năng đưa phương tiện và người về công an phường Yên Hòa xác minh làm rõ.